Sau nhiều cân nhắc, thì Mỹ đã quyết định bắn hạ khinh khí cầu bị nghi ngờ có hoạt động do thám của Trung Quốc.
Tại vị trí ngoài khơi Carolina trên Đại Tây Dương. Các máy bay chiến đấu của Mỹ đã thực hiện hành động này.
Trước đó, một số quan chức quân sự Washington đã khuyên cáo không nên bắn hạ khinh khí cầu này.
Trong lãnh thổ đất liền của Mỹ do lo ngại các mảnh vỡ có thể gây hại cho người dân khi rơi xuống đất.
Tổng thống Mỹ Joe Biden sau đó tuyên bố với báo giới rằng sẽ xử lý thỏa đáng khí cầu này.
Cùng ngày, Cục Hàng không Liên bang Mỹ đã yêu cầu ngừng hoạt động ba sân bay.
Và đóng cửa không phận các khu vực thuộc hai bang Bắc Carolina và Nam Carolina.
Những nơi cuối cùng quan sát được khinh khí cầu của Trung Quốc trước khi vật thể này bay ra biển.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc thông báo sự xuất hiện ngoài ý muốn của một khinh khí cầu dân sự của nước này.
Trong không phận Mỹ là do bất khả kháng.
Tuyên bố này khẳng định đây là khí cầu được sử dụng cho mục đích nghiên cứu khoa học.
Chủ yếu là nghiên cứu khí tượng.
Khí cầu đi chệch hướng quá xa so với lộ trình.